rồi cuối cùng cái gì đến cũng phải đến
ai rồi cũng sẽ phải đưa ra lựa chọn cho bản thân

thì con người cũng dễ mắc những sai lầm
Và 21 tháng 9, chủ trương này của Hà Nội là hợp lý, nhưng chủ tịch các quận, huyện cũng cần có những đánh giá sát, có tinh thần trách nhiệm trong.

và không biết lúc nào thì cái xung đột nó đồng thời
và cái ngã ba ngã tư trở thành một cái nơi mà có đèn xanh đèn đỏ
nhưng mà hóa ra lại là một cái cạm bẫy khá nguy hiểm
Trong tiếp nhận và chia sẻ thông tin, không tiếp tay cho tin giả lan truyền, gây ảnh hưởng.

mặc dù đường vắng nhưng mà các cái việc mà xung đột

ở những ngã tư như ở ngã tư đê a thành này này
bản thân tôi đã đi qua chín mươi giây
Đó là việc phân pha đèn tín hiệu giao thông sao cho hợp lý và phù hợp với giao thông thực tế.
trong khi những cái đèn bên cạnh thì đèn xanh mà không có ai đi cả

Mỗi khi chờ đợi, chờ làn bên kia đi hết xe, không phải, đường rất thoáng và không có ai, rồi lưỡng lự, rồi đấu tranh về tâm lý, vượt, không vượt, vượt hay không vượt đây? Rồi cuối cùng cái gì đến cũng phải đến. Ai rồi.
Cũng sẽ phải đưa ra lựa chọn cho bản thân. Khi mà sinh ra những cái môi trường như vậy thì con người cũng dễ là mắc những sai lầm.
Và nguy cơ của nó thì nguy hiểm rất cao, bởi vì là cả hai luồng tuyến đều có.

Cho người tham gia giao thông trong cái thời gian dịch bệnh này, mặc dù đường vắng nhưng mà các cái việc mà xung đột rất nhiều khả năng xảy ra. Ở những.

và đôi lúc cũng có thể là như tôi tôi cũng vượt đèn đỏ là vì thế
Chúng tôi rất hiểu và cảm thông.
Đó là một sự đấu tranh về tâm lý không hề đơn giản.
Của những người tham gia giao thông.
Tại Hà Nội vào những ngày giãn cách này.
Và để giảm bớt cái sự căng thẳng.
Cũng như là để cho người dân đi lại có thể thuận tiện dễ dàng hơn.
Thì ngay từ đầu thời gian giãn cách.
Thì các cái nút đèn tín hiệu.
Đã được điều chỉnh sao cho phù hợp.
Với cả cái tình hình mật độ phương tiện.
Đã giảm xuống đáng kể so với ngày thường.
Tuy nhiên thì như thế vẫn là chưa đủ.
Mà chúng ta cần đến một giải pháp thông minh hơn.
Phù hợp hơn chứ không chỉ mang.
Nhiều tính chủ quan của những người tổ chức giao thông như hiện nay.
Hệ thống đèn tín hiệu thông minh.
Được các chuyên gia đánh giá rất cao trong tình huống này.
Đã được triển khai đồng loạt ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Và đã được thí điểm tại nhiều nước khu vực Đông Nam Á.
Một hệ thống với sự ưu việt.
Và đặc biệt là rất biết cách chiều tâm lý người đi đường.
Có thể tự đo đếm được.
Cái lưu lượng giao thông, mật độ giao thông.
Để mà có thể điều chỉnh được cái thời gian.
Sao cho đảm bảo được sự an toàn.
Và khai thác cái không gian giao thông.
Cách hiệu quả nhất.
Thì hầu hết tất cả các nước châu Á là khá thành công.
Ví dụ như ở Hồng Kông, ví dụ như là Nhật Bản hay là Đài Loan.
Cái việc mà điều tiết ở các kích thước.
Của các ngã tư khác nhau.
Hầu như là rất an toàn.
Và rất nhịp nhàng.
Trong cái thành phố.
Mà cái nhịp đập của thành phố đấy.
Với tốc độ rất là cao.
Và rất là tối ưu hóa đèn giao thông.
Nó không chỉ đơn giản là chuyện đèn giao thông.
Mà nó là tiết kiệm năng lượng, tiết kiệm thời gian.
Tiết kiệm cái hạ tầng của đô thị.
Làm sao để từng bước một mở cửa.
Nhưng mà từng bước một chúng ta có thể khai thác nó.
Cách hiệu quả nhất.
Giãn cách xã hội do dịch bệnh.
Mang đến rất nhiều khó khăn cho chúng ta.
Nhưng nó cũng đem lại không ít cơ hội.
Nếu chúng ta biết cách lựa chọn để tận dụng nó.
Các chuyên gia nhấn mạnh.
Đây là cơ hội rất lớn để ta có thể áp dụng.
Thí điểm các giải pháp công nghệ vào lĩnh vực giao thông.
Giảm bớt các vận động về cơ bắp, thủ công.
Đẩy mạnh phát triển giao thông thông minh.
Bắt kịp yêu cầu thực tế của quá trình phát triển.
Tại nhiều thành phố lớn.
Quý vị thân mến.
Mới đây chính phủ đã đồng ý với kế hoạch.
Thí điểm đón khách quốc tế đến.
Phú Quốc của tỉnh Kiên Giang.
Của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Và có thể chuẩn bị cho việc này.
Thì Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Cũng đã chủ trì phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Và các cơ quan đơn vị liên quan.
Lấy ý kiến để xây dựng ban hành kế hoạch cụ thể.
Và tổ chức thực hiện vào thời điểm phù hợp.
Đảm bảo khả thi, đảm đáp ứng yêu cầu.
Về an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
An ninh, an dân, trật tự an toàn xã hội.
Và hạn chế tối đa các vướng mắc phát sinh.
Quá trình triển khai.
Và để hiểu rõ hơn về vấn đề này ngày hôm nay.
Chúng tôi đã mời tới trường quay tiến sĩ Nguyễn Thu Thủy.
Khoa Du lịch học, Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Xin chào tiến sĩ Nguyễn Thu Thủy.
Và cảm ơn tiến sĩ đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ.
Xin chào biên tập viên Minh Hương.
Xin chào khán giả.
và trước khi chúng ta đến với cuộc trao đổi
Thì mời tiến sĩ cũng như quý vị khán giả.
Hãy theo dõi một số thông tin chi tiết về kế hoạch thí điểm đón khách quốc tế đến Phú Quốc.
Thời gian tới trong một đoạn clip mà chúng tôi ghi nhận ngay sau đây.
Theo đó, Phú Quốc sẽ được thí điểm đón khách quốc tế trong thời gian 6 tháng.
Dự kiến từ tháng 10 năm 2021.
Nếu cần sẽ điều chỉnh thời gian thực hiện hợp lý.
Tùy vào tình hình thực tế.
Du khách quốc tế đến Phú Quốc.
Phải có chứng nhận đã tiêm đủ hai liều vaccine covid mười chín.
Thời gian tiêm mũi hai.
Ít nhất 14 ngày.
Và không quá 12 tháng.
Tính đến lúc nhập cảnh.
Được cơ quan có thẩm quyền tại Việt Nam công nhận.
Khách có chứng nhận đã khỏi covid mười chín.
Thời gian xuất viện không quá 12 tháng.
Cũng được phép nhập cảnh.
Tất cả du khách trước khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Phải có chứng nhận xét nghiệm covid mười chín âm tính.
Bằng phương pháp PCR.
Trong vòng 72 giờ.
Du khách phải đăng ký tham gia chương trình du lịch trọn gói của doanh nghiệp lữ hành.
Khách quốc tế phải đến từ quốc gia.
Vùng lãnh thổ có độ an toàn cao về phòng chống COVID-19. Vâng, thưa tiến sĩ, phải nói rằng là tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam của chúng ta cũng đang diễn biến rất phức tạp và bối cảnh ngành du lịch hiện nay thì cũng không hề nằm ngoài điều đó. Vậy việc chính phủ đồng ý triển khai kế hoạch thí điểm đón khách quốc tế đến Phú Quốc nhằm mở cửa du
Có thể là chuyển sang lĩnh vực khác.
Hoặc thậm chí là đóng băng hoặc là ngủ đông.
Thì việc mở cửa du lịch thực sự là một cái sự kiện có ý nghĩa lớn.
Và tất cả những người trong ngành lữ hành.
Thì đều ngành du lịch đều mong muốn cái điều này.
Tuy nhiên tất cả chúng tôi thì đều xác định một điều rằng là.
Đây là một cái việc cần cho cái phát triển kinh tế.
Nhưng cũng phải đảm bảo được tất cả những cái yếu tố liên quan đến an toàn.
Để tạo cái điều kiện để cho mọi người được bình ổn.
Không phải chỉ là trong nước.
Cũng như là đối với cả khách du lịch quốc tế.
Và cái việc mở cửa lần này sẽ là một cái yếu tố quyết định.
Cho cái việc là chúng ta không quá phụ thuộc một thị trường.
Và phát triển được những cái loại hình sản phẩm mới.
Mà chúng tôi gọi là những cái sản phẩm mới cho ngành du lịch sau Covid.
Và cái việc mở cửa này cũng sẽ khẳng định một lần nữa.
Cái thương hiệu của chúng ta là Việt Nam là điểm đến an toàn.
Đối với cả bạn bè thế giới.
Vâng ạ, như clip chúng ta vừa theo dõi.
Đấy là những cái bước an toàn để có thể mở cửa trở lại.
Các bước khá là thận trọng này.
Rồi việc đón du khách phải đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Nhất là trong công tác phòng dịch.
Đối với rất nhiều người dân thì đang rất là quan tâm.
Không biết là những cái công tác như đấy sẽ được thực hiện ra sao?
Và vậy theo dõi công tác chuẩn bị tại Kiên Giang hiện nay.
Cùng với những cái rất nhiều yêu cầu.
Dự kiến đón khách theo lộ trình khép kín.
Thì tiến sĩ sẽ có ý kiến như thế nào?
Hiện nay thì các đơn vị lữ hành đang nhận được cái văn bản.
Về cái dự thảo đề xuất của Sở Du lịch Kiên Giang.
Cũng trình Ủy ban nhân dân.
Để mà các đơn vị lữ hành góp ý vào cái dự thảo này.
Để có thể triển khai được dự thảo này.
Thì hiện nay theo cái dự thảo.
Thì là đề xuất thí điểm là đón từ 3.000 đến 5.000 khách hàng.
Cho khách quốc tế trong một tháng.
Và sẽ chọn một số thị trường trọng điểm.
Và cái thị trường này thì nó phải đảm bảo.
Yếu tố là cũng đã có cái sự thành công.
Trong cái việc là phòng chống dịch bệnh.
Tuy nhiên là chưa rõ cái yếu tố là.
Bao nhiêu đơn vị lưu trú.
Bao nhiêu đơn vị lữ hành sẽ tham gia.
Trong cái lần đón tiếp này.
Cái việc phân bổ 3.000 hay 5.000 khách này.
Nó sẽ phân bổ như thế nào cho từng tuần.
Hay là cho từng ngày.
Bởi vì giữa cái việc là tôi tập trung đón.
Trong một vài ngày.
Và tôi chia trong một số lượng ngày.
Tại vì cái này nó tùy thuộc vào các cái chuyến bay charter.
Và nó liên quan đến số lượng chuyến bay.
Vì thế cho nên cái câu chuyện ở đây là.
Câu chuyện thứ nhất là câu chuyện về sức chứa.
Là câu chuyện phải giải quyết.
Thứ hai là cái câu chuyện về cái quy trình.
Tức là cái quy trình của chúng ta phải làm thế nào đấy.
Nó vẫn đảm bảo được cái tính an toàn.
Tính phòng dịch.
Hạn chế tiếp xúc tối đa.
Nhưng mà lại vẫn phải tạo được cái tâm lý thoải mái cho khách hàng.
Và họ cảm thấy là họ được chào đón.
Chứ không phải là họ lại đi du lịch.
trong một cái tâm trạng bất an
Thì đấy cũng là cái điều rất là nguy hiểm.
Và một cái điều thứ ba nữa là chúng ta cần phải.
Kiểm soát lại cái vấn đề về cơ sở vật chất.
Và người lao động.
Bởi vì hiện nay không phải các cơ sở vật chất nào.
Cũng sẵn sàng cho cái việc đón khách.
Bởi vì đã bị dừng một thời gian quá lâu.
Và nhân sự lao động cũng vậy.
Họ cũng đã chuyển việc.
Hoặc là họ đã tìm việc mới.
Họ đã có rất là nhiều biến đổi.
Chưa kể đến việc là cái việc là họ đã được tiêm chủng.
Diện rộng đủ cả hai mũi vaccine.
Tại thời điểm này tại Phú Quốc hay chưa?
Thì đấy là một cái câu chuyện.
Vâng, rõ ràng là việc phòng chống dịch là điều hết sức quan trọng.
Thế nhưng bên cạnh đó.
Thì cũng phải nói đến chính là cái chuẩn bị tốt.
cái nguồn lực đúng không ạ
Cơ sở vật chất để có thể đảm bảo được chất lượng dịch vụ.
Để du lịch đón khách được hay không.
Vậy lúc này địa phương và các doanh nghiệp thì cần phải chuẩn bị những gì để có thể làm tốt được công việc này, thưa tiến sĩ? Vâng, như.
Tôi đã nói về các cái vấn đề.
Rủi ro có thể xảy ra thì chúng ta cần phải làm rõ hơn.
Những cái vấn đề mà địa phương.
Và các doanh nghiệp cần sẵn sàng.
Phải nói là cái việc mà chúng ta lựa chọn Phú Quốc.
Là một cái lựa chọn theo tôi đánh giá là tốt.
Ở cái thời điểm này.
Và vì thế cho nên chúng ta cần phải nắm chắc.
Cái số lượng doanh nghiệp rồi loại dịch vụ.
Rồi đội ngũ lao động.
Hiện có thể đáp ứng được các cái điều kiện.
Liên quan đến phòng dịch.
Rồi cơ sở vật chất có đáp ứng được là.
Không phải chỉ là đáp ứng cái việc đón khách.
Mà đáp ứng cả cái việc là.
Nhỡ có tình huống bất ngờ xảy ra.
Ví dụ như là có trường hợp dương tính chẳng hạn.
Thì họ phải đảm bảo cái điều kiện là.
Có đủ điều kiện để cách ly hay không.
Thì đấy là tất cả những cái điều đó.
Thứ hai là chúng ta cần phải có cái chế tài.
Cũng như cái chính sách cho cái việc mở cửa theo chặng. Không.
Không một cái là chúng ta mở toang ra.
Mà chúng ta mở theo chặng.
Ví dụ đầu tiên là chúng ta mở thăm dò.
Sau đó chúng ta mở một phần.
Và trong những cái lần mà chúng ta mở cửa như vậy.
Thì chúng ta đều phải có cái đánh giá.
Cái rà soát cũng như là có cái bài học kinh nghiệm.
Để mà chúng ta làm cái công tác này nó tốt hơn.
Vâng, cùng với đó.
Việc tạo điều kiện cho khách du lịch trong việc.
Đó chính là xử lý các thủ tục khi mà đến Phú Quốc này.
Rồi chính vì xử lý những cái thủ tục đó.
Bằng các chương trình khuyến mại này.
Rồi những cái sản phẩm du lịch độc đáo.
Vậy những cái điều này thì cũng cần phải.
Chú trọng ra sao thưa tiến sĩ?
Thực ra thì hiện nay cũng đang bắt đầu có.
Trong cái lĩnh vực nghiên cứu thì là chúng tôi cũng đang bắt đầu.
Nghiên cứu về những cái sản phẩm du lịch.
Mà gọi là hậu Covid.
Bởi vì hoàn toàn là cái hành vi tiêu dùng của chúng ta đã thay đổi.
Và cái cách.
tức là cái cách sống chẳng hạn như trước đây chúng ta không hề nghĩ là
Có thể làm việc ở nhà, đúng không ạ?
Nhưng bây giờ thì chúng ta thấy cái việc work from home nó rất là.
Là bình thường.
Thế thì vì thế cho nên là bản thân du lịch.
Cũng đã có những cái thuật ngữ mới.
Và cũng có những cái hình thức mới.
Ví dụ như là du lịch ngắn ngày.
Rồi du lịch tại chỗ.
Tại sao lại du lịch lại tại chỗ?
Staycation tức là tôi ở tại.
Một cái khách sạn nhưng tôi vẫn du lịch được.
Rồi cái kỳ nghỉ linh hoạt.
Hay là du lịch biệt lập, thậm chí là du lịch giãn cách.
Rồi du lịch sức khỏe.
Du lịch sức khỏe hay là du lịch trang trại.
Ở cái thời điểm này là một cái rất là phù hợp.
Bởi vì khách khi người ta phải.
Gọi là cách ly 7 ngày.
Hoặc là 14 ngày tùy theo chính sách của từng quốc gia.
Thì quan trọng là chúng ta phải nghĩ ra việc cho khách làm.
Chứ bây giờ bắt họ ngồi trong phòng.
Khách sạn thì cũng rất là khó khăn.
Nhưng mà nếu như chúng ta nghĩ cho họ.
Những cái việc để mà họ có thể làm một cách tự nguyện ấy.
Và không tiếp xúc với ai trong một cái không gian.
Mở, đúng không ạ?
Thì hoàn toàn nó không ảnh hưởng gì đến cái việc là.
Dịch bệnh cả.
Mà đấy là cái điều làm cho họ.
Cảm thấy vui vẻ và thoải mái.
Trong cái thời gian đó.
Rồi du lịch gia đình, du lịch nhóm nhỏ.
Du lịch sáng tạo, du lịch thông minh.
Và cái việc mà ứng dụng công nghệ.
Chuyển đổi số.
Các cái phần mềm thì tạo điều kiện nhanh chóng.
Thuận tiện cho du khách.
Từ cái việc là đăng ký.
Cho đến việc điều chỉnh dịch vụ, cho đến việc nhập cảnh.
Rồi triển khai dịch vụ.
Và chúng ta không nói là không tiếp xúc.
Mà chúng ta nói là giảm tiếp xúc.
Để mà làm sao đó.
Chúng ta khách người ta vẫn thoải mái.
Nhưng mà vẫn có được.
Vẫn cảm thấy là tôi được phục vụ.
Chứ không phải là tôi đang làm việc.
Chỉ với cái camera hay là tôi chỉ làm việc với cái máy tính.
Đấy là một cái điều tiên quyết.
Câu hỏi cuối cùng dành cho tiến sĩ.
Đó chính là chúng ta thấy rằng là một số quốc gia trên thế giới.
Như là Pháp này, Italia hay Tây Ban Nha.
Thì cũng đã bắt đầu là có kế hoạch.
Đó chính là phát triển trở lại du lịch quốc tế.
Xây dựng gọi là các bong bóng du lịch.
Còn tại Việt Nam ạ thì có thể học hỏi.
Và rút kinh nghiệm như thế nào từ các quốc gia trên thế giới?
Để chúng ta có thể mở cửa một cách an toàn.
Và đem lại hiệu quả cao ạ.
Cái từ bong bóng du lịch là cái thuật ngữ.
Mà xuất hiện lần đầu trong cái khuôn khổ thảo luận.
Về khôi phục cái ngành du lịch.
Giữa Australia và New Zealand vào tháng 4 năm 2000.
Và cái thuật ngữ này thì đã du nhập.
vào nước ta từ tháng sáu năm hai nghìn hai mươi
Và cái giới nghiên cứu cũng đã bắt đầu bàn luận.
Về việc này rồi.
Thế trên thế giới thì hiện nay là chúng ta thấy rõ là.
Ví dụ như Singapore là có cái.
Đàm phán về.
Thiết lập cái hành lang an toàn du lịch.
Một số các cái quốc gia trong khu vực như là Malaysia.
Rồi Trung Quốc, rồi Brunei.
Rồi thậm chí là đã bắt đầu set up.
Cái hành lang du lịch giữa Singapore và Hồng Kông.
Thế nhưng mà vừa mới set up xong.
Thì là cái dịch bệnh.
Nó lại bùng lên ở Hồng Kông.
Và cái kế hoạch đó lại phải tạm dừng.
Rồi tuy nhiên thì cho đến nay gần đây nhất.
Thái Lan cũng bắt đầu khởi động lại.
Và Thái Lan thì họ xác định là sống chung.
Với cả dịch bệnh.
Tất nhiên là mỗi một quốc gia sẽ có những cái lựa chọn khác nhau.
Tùy thuộc cái điều kiện phát triển.
Cũng như là những cái yếu tố.
Về phòng chống dịch bệnh.
Hoặc là gần đây nhất là.
Có các cái hành lang du lịch đã được thiết lập.
Giữa Đài Loan và Palau.
Là một cái quốc gia gần Philippines.
Và có 16 chuyến bay khứ hồi mỗi tuần.
Thì đấy thực sự là những cái.
Cái bài học kinh nghiệm tốt.
Và để cho chúng ta có thể.
Triển khai cái hành lang du lịch.
Và cái điều này nó cần.
Cái yếu tố đầu tiên chính là an toàn.
Và yếu tố thứ hai đó là.
Tức là cùng với cái việc tiêm chủng diện rộng.
Thì phải xác định được một cái quy trình.
Quy trình trong cái việc mà.
Hạn chế những cái điểm chạm tiếp xúc.
Trong cái hành trình mà khách du lịch.
Sẽ tiếp xúc với cả.
Nhân viên phục vụ cũng như là trong.
Quá trình đi du lịch tại điểm.
Và cái điều đấy nó sẽ.
Tức là giúp.
du khách có thể trải nghiệm được những cái sản phẩm du lịch
Đặc thù hậu Covid ấy.
Mà câu chuyện ở đây là câu chuyện.
Chủ động trải nghiệm và.
Không cần đến quá nhiều cái sự hỗ trợ của nhân viên.
Nhưng mà vẫn có thể cảm nhận được.
Cái vẻ đẹp tự nhiên ở cái nơi mà họ tới.
Vâng, rất là cảm ơn nhận định và chia sẻ.
Sâu sắc phân tích của.
Tiến sĩ Nguyễn Thu Thủy đã dành cho quý vị khán giả.
truyền hình công an nhân dân và một lần nữa cảm ơn tiến sĩ
đã nhận được chương trình của chúng ta hôm nay